Tại hội nghị cấp cao ASEAN Cộng 3, đặc biệt là ứng phó với dịch COVID-19 dưới hình thức trực tuyến.
Các nhà lãnh đạo ASEAN và các nước Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản đã thông qua tuyên bố chung.
Về ứng phó với dịch covid mười chín nhằm chủ động ngăn chặn ảnh hưởng của dịch đến sức khỏe của người dân.
Khắc phục các hậu quả kinh tế xã hội trong khu vực và toàn cầu.
Trên tinh thần đó, các bộ trưởng kinh tế của 10 nước ASEAN và Bộ trưởng Kinh tế Thương mại và Công nghiệp.
Nhật Bản đã thống nhất đưa ra tuyên bố chung của các bộ trưởng kinh tế ASEAN Nhật Bản.
Về sáng kiến phục hồi kinh tế ứng phó với dịch COVID-19.
Tại tuyên bố chung, các bộ trưởng đã thống nhất cam kết nỗ lực duy trì mở cửa thị trường.
Ngăn chặn sự đình trệ của các hoạt động kinh tế, củng cố xây dựng chuỗi cung ứng khu vực và toàn cầu bền vững.
Đa dạng, bảo đảm lưu thông các mặt hàng thiết yếu, tìm kiếm các giải pháp sáng tạo kỹ thuật số.
Nỗ lực cung cấp nguyên vật liệu và các sản phẩm cho thị trường toàn cầu.
Để bảo đảm sự hoạt động liên tục của các loại hình doanh nghiệp sức khỏe của người dân.
Chiều nay 17 tháng 4, Bộ trưởng Bộ Công Thương và Bộ trưởng Kinh tế Thương mại Công nghiệp Nhật Bản.
Đã có cuộc điện đàm trao đổi về tình hình hợp tác kinh tế và chuỗi cung ứng.
Do sự bùng phát của dịch COVID-19 gây ra đối với nền kinh tế ASEAN và Nhật Bản.
Một cái nhiệm vụ cũng không kém phần quan trọng đối với RCEP để phục vụ cho ký kết trong 2020.
Là tất cả các nước tham gia cần phải hoàn tất cái việc rà soát pháp lý lời văn.
Và cũng như là các cái biểu cam kết về mở cửa thị trường, mặc dù là còn ít thôi nhưng mà cũng vẫn còn tồn tại.
Vì vậy thì chúng Việt Nam cũng rất mong là Nhật Bản sẽ cùng tiếp tục hợp tác.
Với ASEAN và các nước đối tác trong RCEP.
Nhật Bản hoàn toàn ủng hộ. Tôi hiểu rằng các cấp kỹ thuật đã chia sẻ với nhau là rất tốt.
Nhật Bản hiểu rõ tất cả những nỗ lực của 15 nước.
Nhật Bản sẽ cố gắng tiếp tục hỗ trợ để có thể đưa đến việc ký kết hiệp định.
Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP trong năm 2020.
Tại buổi hội đàm, hai bộ trưởng cũng nhất trí giao cấp kỹ thuật hai bên tiếp tục thảo luận.
Thống nhất kế hoạch hành động ASEAN Nhật Bản nhằm phục hồi kinh tế để hai bên sớm triển khai.
Các biện pháp cụ thể hỗ trợ các doanh nghiệp hai bên ứng phó với hậu quả của dịch COVID-19.
Củng cố chuỗi cung ứng khu vực và toàn cầu.